Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa bắt tạm giam đối với Nguyễn Trường Giang.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và đánh bạc.
Nguyễn Trường Giang là giám đốc của công ty cổ phần đầu tư thương mại số 1 Phúc Nguyên Khang.
Địa chỉ tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào tháng 2 năm 2021, Giang kêu gọi bốn nhà đầu tư bằng hình thức ký hợp đồng góp vốn.
Ủy thác kinh doanh vào lĩnh vực tài chính bất động sản.
Tổng số tiền những người trên tham gia góp vốn là 288 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ Giang đã sử dụng tiền huy động được.
Để đặt cược thắng thua dưới hình thức lựa chọn tăng giảm tỷ giá của một cặp ngoại hối.
Thông qua website, sau đó đối tượng chơi thua hết số tiền của nhà đầu tư nên mất khả năng chi trả.
Công an tp Huế thông báo ai là nạn nhân liên quan đến vụ việc trên.
Liên hệ tới đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế để giải quyết.